Theo phản ánh của một số phụ huynh, họ nhận được thông báo các khoản đóng góp đầu năm như thế này.
Thông báo không hề có tên trường hay địa chỉ của cơ quan chủ quản.
Tuy nhiên, họ vẫn phải đóng góp và họ đều khẳng định độ xác thực của những văn bản này.
Họ phải đóng góp các khoản với mức 1 triệu, thậm chí nhiều triệu đồng.
Đa số là thông báo miệng, chỉ ít trường có giấy nhưng không có chữ ký và con dấu.
Nhiều phụ huynh bức xúc nhưng không ai lên tiếng.
Bởi một lẽ, đây là vấn đề rất tế nhị. Từ đầu năm đến giờ thì gia đình đã phải đóng.
Hơn 4 triệu đồng và số tiền này được chia ra làm 3 đợt. Nhưng mà trong cái khoản đấy thì tôi thấy nó phát sinh rất là nhiều thứ vô lý. Mà cái này thì những khoản này thì chỉ được nói bằng miệng chứ không được ghi bằng giấy tờ hay biên bản gì rõ ràng. Thế là điều này làm tôi rất là bức xúc. Tuy nhiên thì cái cuộc họp phụ huynh này không thể đứng lên đấu tranh ngay được vì sợ ảnh hưởng đến con em của mình.
Tại cuộc họp báo quý 3 mới đây do Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức.
Rất nhiều phóng viên báo chí đã đặt câu hỏi có hay không chuyện lạm thu đầu năm học.
Ông Phạm Văn Định, Vụ trưởng Vụ Giáo dục tiểu học đã cho biết.
Cái việc lạm thu ở tiểu học thì chúng tôi vừa rồi có đi kiểm tra Hà Nội.
Về cơ bản là đến một vài trường.
Việc cũng có kiểm tra thì cái lạm thu không có.
Tuy nhiên vừa có một số hiện tượng.
Phụ huynh cũng có gửi về chúng tôi.
Thì có cái hiện tượng lạm thu.
Thế thì nó có xin giải trình là đúng là có.
Vấn đề là bây giờ các cô.
Nhà trường thì chúng tôi đều có kiểm tra và những nơi nào mà có cái tức là lạm thu thì đã có cái xử lý và trả lại.
Có kiểm tra một vài trường.
Không có lạm thu.
Nhưng lại có hiện tượng.
phụ huynh đã đặt câu hỏi
Ánh có tình trạng lạm thu.
Với câu trả lời như vậy.
Tất nhiên, phóng viên và dư luận xã hội có quyền lập luận.
Chỉ kiểm tra một vài trường thôi.
Và kiểm tra bằng hình thức hỏi các nhà trường thôi.
Thì dĩ nhiên, Bộ Giáo dục và Đào tạo nói không có lạm thu cũng là điều dễ hiểu.
Trên thực tế, vấn đề lạm thu đầu năm học đã tồn tại từ rất nhiều năm nay.
Tình trạng lạm thu đã được phụ huynh và cử tri cả nước.
Phản ánh đến Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và chính nội dung này.
Cũng đã được ông Nguyễn Thiện Nhân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Báo cáo tại phiên khai mạc kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 13.
Xin được trích nội dung như sau.
Cử tri và nhân dân tiếp tục phản ánh tình trạng lạm thu trong các cơ sở giáo dục công lập.
Dưới hình thức đóng góp tự nguyện của hội cha mẹ học sinh.
Để xây dựng nhà trường còn gây bức xúc, khó khăn cho nhân dân.
Xã hội hóa giáo dục để chung tay phát triển nền giáo dục nước nhà.
Có lẽ điều đó phụ huynh học sinh hoàn toàn ủng hộ.
Khi những đóng góp được sử dụng đúng, không lãng phí.
Có những hình ảnh ví von rất hóm hỉnh như thế này.
Đó là các bậc cha mẹ cũng cần phải trở thành những phụ huynh thông thái.
Như chính khách hàng thông thái để không bị mua phải hàng giả, hàng nhái hay hàng kém chất lượng.
Và câu hỏi có hay không tình trạng lạm thu, chưa chắc Bộ Giáo dục và Đào tạo đã trả lời được.